Những con số thống kê cho thấy sức hút ngày một lớn của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam sau hơn 3 năm lên sóng chính thức.
Là một cuộc thi ảnh trên truyền hình lần đầu tiên được tổ chức, chương trình đang ngày càng tạo được tiếng vang trong giới nhiếp ảnh trên cả nước.
thể thức thi ảnh mới lạ hấp dẫn cùng với đội ngũ ban giám khảo
Cùng với đội ngũ ban giám khảo và cố vấn chuyên nghiệp là những yếu tố then chốt góp phần vào thành công hiện tại của chương trình.
Bên cạnh đó, không thể không kể tới sự đóng góp và tham gia nhiệt tình của các tác giả là các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Chính họ đã giúp lan tỏa giá trị của vẻ đẹp Việt Nam.
Qua năm thứ hai trở đi, thời gian cái chất lượng ảnh có tăng lên, cái số lượng tác giả tham gia đông hơn và rõ ràng những cái chủ đề thiết thực hơn, và nó tạo ra cho chương trình Vẻ đẹp Việt Nam trở thành một sân chơi rộng mở, các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên.
Tham gia ngay từ những ngày đầu lên sóng, anh Trần Việt Phương là một trong số các tác giả đã gắn bó và đồng hành cùng chương trình lâu dài nhất.
Khi mới bắt đầu gửi ảnh dự thi, anh chỉ coi đây là một sân chơi để thử sức mình và để thỏa mãn niềm đam mê nhiếp ảnh của bản thân.
Sau đó, chính sự hấp dẫn của các chủ đề hàng tháng đã tạo ra niềm hứng thú mới trong mỗi lần chụp ảnh.
Thế nên khi có thời gian rảnh, anh lại vác máy lên, đi sáng tác và gửi ảnh dự thi.
Tính đến nay, anh đã đồng hành cùng chương trình qua hơn 2 năm và vẫn thường xuyên gửi ảnh dự thi cũng như theo dõi chương trình.
Chính sự sáng tạo mới mẻ trong thể thức tham gia và tính hiện đại trong cách chấm ảnh đã khiến cho cá nhân tác giả Trần Việt Phương cũng như các tác giả khác cảm thấy có hứng thú và gắn bó với chương trình trong thời gian tương đối dài.

Từ đầu đến giờ thì tôi thấy là chương trình thì ngày càng có cái sự phát triển và đổi mới.
Đặc biệt là trong những cái năm 2018 gần đây thì chương trình có chú trọng đến cái yếu tố là sáng tạo trong nhiếp ảnh.
Những cái bức ảnh mà được giải nhiều khi là được đánh giá cao không chỉ vì là vẻ đẹp của nội dung của nó mà còn là cái khả năng sáng tạo.
Cũng như là những cái mới ở trong nhiếp ảnh của tác giả khi gửi ảnh đến chương trình.
Mặc dù công việc chính của anh là làm trong lĩnh vực xây dựng, nhưng nhiếp ảnh cũng là một niềm đam mê lớn.
Vì vậy, anh đến với sân chơi của Vẻ đẹp Việt Nam như một cách để chia sẻ với những người có cùng chung sở thích.
Thế nhưng không chỉ dừng lại ở đó, anh đã nhận được nhiều điều hơn thế.
Đó là sự kết nối, là sự lan tỏa niềm đam mê, lan tỏa những giá trị.
Nhân văn tốt đẹp. Tôi muốn là khi mà nói đến nhiếp ảnh ở Việt Nam ấy thì không chỉ là ruộng.
Thang rồi là đan lưới hay là những cái ảnh sắp đặt mà mọi người thường thấy, đấy là những cái bức ảnh thương mại thôi. Còn tôi muốn là khi nói đến Việt Nam thì là sẽ có những cái đề tài khác, có những cái mới hơn để phù hợp với nhiếp ảnh thế giới. Thì chương trình Vẻ đẹp Việt Nam trên truyền hình Nhân dân thì tôi đánh giá là một cái đây đây là một cái cuộc thi ảnh hoàn toàn mới.
Có thể nói là lần đầu tiên ở Việt Nam, thứ nhất là nó diễn ra ở trên truyền hình và nó có những cái chủ đề hàng tháng.
Có cái sự tương tác giữa tác giả, người xem và ban giám khảo là những người chấm ảnh.
Thì tôi đánh giá đấy là một cuộc thi rất hay.
Là một cuộc thi ảnh, đồng thời cũng là một.
Chương trình truyền hình, Vẻ đẹp Việt Nam có được lợi thế lớn trong khả năng tiếp cận tới nhiều nhóm đối tượng khán giả.
Thông qua các phương tiện truyền thông là truyền hình và mạng xã hội.
Vì vậy, sau một thời gian lên sóng, chương trình đã nhận được sự ủng hộ của nhiều khán giả và các nhiếp ảnh gia trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Với hình thức nhận ảnh, chấm giải qua truyền hình nên mặc dù tổ chức ở Hà Nội.
Nhưng rất nhiều tác giả trong miền Trung, miền Nam và Tây Nguyên cũng rất nhiệt tình tham gia.
Đồng thời, chương trình còn nhanh chóng phủ sóng tới các câu lạc bộ, các diễn đàn nhiếp ảnh lớn nhỏ trên cả nước.
Với cái chương trình này thì mình thấy rất là hay của về những cái cuộc thi nó tạo cái sân chơi.
Thứ nhất là tạo cái sân chơi cho các anh em nhiếp ảnh có một sân chơi và giao lưu, cũng giống như là đem tới những cái nét đẹp văn hóa.
Của từng vùng miền của đất nước mình qua từng góc ảnh của các tác giả.
Thì đây là một cái sân chơi rất là hay.
Mình cũng mong là.
Sẽ có nhiều cái cuộc thi và sẽ có mở rộng ra với nhiều cái chủ đề hơn nữa.
Để cho nhiều anh em nhiếp ảnh được tham gia được rộng rãi hơn, nhất là những tay máy trẻ.
Cái chương trình này tôi nghĩ rất là hay vì nó đem lại những cái sức sống, những cái nét đẹp, những cái nền văn hóa của Việt Nam.
Để truyền cho tất cả mọi người cũng như là cho thế giới.
để có thể hoàn thành những cuộc thi tạo sân chơi và đem tới những nét đẹp
Và mọi người hiểu về Việt Nam nhiều hơn.
Không bị giới hạn về khoảng cách, địa lý, lứa tuổi, vùng miền.
Chương trình được xem là nơi hội tụ của người yêu thích chụp ảnh.
Mà phần lớn trong số họ là những nhiếp ảnh gia không chuyên.
Tác giả Đỗ Trọng Danh, chủ nhân của hai giải nhất tháng trong năm 2000.
Sẽ khiến nhiều người lầm tưởng anh là một nhiếp ảnh gia đã có thâm niên chụp ảnh lâu năm.
Tuy nhiên, anh chỉ mới bắt đầu đam mê và gắn bó với nhiếp ảnh được khoảng 3 năm nay.
Công việc chính là giảng viên đại học môn tin học ứng dụng.
Việc đến với nhiếp ảnh cũng là một sự tình cờ nhưng có duyên.
Thời gian đầu tham gia với nhiều hoài nghi, sau đó anh dần thay đổi quan điểm.
Và đến giờ đã trở thành một tác giả quen thuộc trong nhiều chương trình.
Ban đầu thì mình không, nói chung là mình không care lắm về cái cuộc thi này.
Thứ nhất là nó quá xa.
Nó khác về vùng miền, khác về cái cách nhìn nhận về nhiếp ảnh.
Sau cái lần thi thứ nhất thì mình thấy được rằng là ban tổ chức cũng khá là chuyên nghiệp.
Khi tổ chức một cuộc thi có cái sự tương tác tốt với lại tác giả.
Cho nên là từ đó thì mình cũng theo dõi các cái chủ đề sau.
Và mình cũng có gửi thêm những đợt sau.
Chương trình đã tạo được niềm tin đối với các tác giả nói riêng và khán giả nói chung.
Đó là sự thành công đáng tự hào và cũng là bước đệm để chương trình lan tỏa rộng hơn tới với nhiều người.
Truyền hình Nhân dân đã tạo ra một sân chơi rất ý nghĩa cho các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên toàn quốc.
Và đây sẽ là cái dịp để mà các tác giả gửi những bức ảnh ưng ý nhất của mình.
Cuộc thi nhiếp ảnh Nét đẹp Việt Nam do Truyền hình Nhân dân tổ chức.
Đó là một cuộc thi mà theo mình đánh giá nó là.
Mang tầm vóc quốc gia, đem lại cho các nhiếp ảnh gia nhiều cái cơ hội.
Nhiều cái chủ đề và nhiều cái nội dung để sáng tác.
Thấy cuộc thi này cũng rất là hấp dẫn.
Nó có 12 chủ đề trong một năm.
Mỗi chủ đề nó có một cái cách thể hiện rất là mới, rất là lạ.
tôi thấy chương trình đạt được nhiều điểm
Ở đây nhất là cái sân chơi cho nó là rộng mở hơn, nó thu hút được nhiều thành phần tham gia hơn.
Cái chủ đề cũng thiết thực hơn.
Và rõ ràng là nó tạo ra những cái.
Tôi để ý là ví dụ như là có những cuộc thi rất nhiều các bạn trẻ cũng có tham gia.
tất nhiên không phải đều
Tôi nói là thiếu, chưa nhiều, chưa nhiều.
nhưng có một tháng các bạn trẻ cũng có tham gia
Và nó tạo ra một góc nhìn mới.
Thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái sân chơi là góp phần thúc đẩy sự phát triển của nhiếp ảnh.
Nó là một sân chơi trong nhiều sân chơi khác mà có giá trị.
Đặc biệt là cái phần hình ảnh, phần fanpage, tất cả đều tạo ra một cái sân chơi thú vị.
Sau 3 năm lên sóng, Vẻ đẹp Việt Nam không chỉ dừng lại là một sân chơi nhiếp ảnh.
Mà chương trình đã làm được nhiều điều hơn thế.
Đây là nơi kết nối tình yêu, niềm đam mê.
Là nơi giới thiệu và tôn vinh những hình ảnh đẹp về đất nước, con người Việt Nam.
Và là nơi lan tỏa những giá trị nhân văn đẹp đẽ ẩn phía sau mỗi bức hình.
Đó chính là điều mà các tác giả và cả những người làm chương trình luôn hướng tới.
Để vẻ đẹp Việt Nam thực sự có.